Trước tình trạng nuôi trồng hải sản trái phép tại vùng cảng biển công nghiệp ở Dung Quất.
Ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung xử lý giải quyết rứt điểm.
Các hộ dân vùng ven biển sẽ được hỗ trợ để tháo rỡ.
Chuyển đổi nghề nghiệp an cư, trả lại mặt bằng, sự an toàn cho vùng cảng biển công nghiệp.
Để chấm dứt tình trạng người dân tự phát nuôi hải sản trái phép vùng cảng biển Dung Quất.
Tỉnh Quảng Ngãi đã chi 9,3 tỷ đồng để giải quyết rứt điểm.
Trong đó hỗ trợ cho 86 hộ dân tháo rỡ gần 100 lồng bè.
Chuyển đổi nghề nghiệp cho người dân nuôi trồng thủy hải sản tự phát ở cảng biển.
Chính quyền địa phương cũng kiên quyết xử lý các trường hợp không di rời.
Nuôi hải sản ảnh hưởng đến môi trường, an toàn hải lưu ở cảng biển công nghiệp. Lúc chuyển đổi nghiệp thì các hộ đề nghị huyện, là đề nghị địa phương là nhà nước hỗ trợ trực tiếp cho họ.
Tiền mặt để họ tự chuyển đổi nghề nghiệp. Và thứ hai là hỗ trợ an sinh thì tính theo đầu khẩu của từng hộ gia đình đấy, thì đến nay cũng đã chi trả tiền hỗ trợ khẩu ăn cho người ta. Và vấn đề thứ ba là đến nay thì các hộ là cam kết sau khi tháo dỡ lồng bè thì họ sẽ tự chuyển đổi nghề nghiệp. Từ năm 2014 đến nay, tình trạng nuôi hải sản tại các cảng công nghiệp ở Quảng Ngãi tự phát.
Tràn lan của người dân vùng biển. Tất cả đều không nằm trong vùng quy hoạch phát triển nuôi trồng thủy sản.
Của tỉnh Quảng Ngãi, ảnh hưởng đến thu hút đầu tư, phát triển công nghiệp.
Vì vậy, việc xử lý để chấm dứt nuôi hải sản trái phép, trả lại diện tích mặt nước là việc làm hết sức cần thiết.
Để các hộ dân này không có nuôi lại thì huyện thành lập cái tổ công tác cùng với đồn biên phòng Bình Thạnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Dung Quất sẽ tổ chức sẽ tuần tra kiểm soát, kiểm tra xuyên suốt trong một tháng.
Sau khi các hộ dân tháo dỡ để tránh trường hợp các hộ dân quanh trở lại nuôi trên vùng biển này.
Sau nhiều năm kéo dài, chính quyền tỉnh Quảng Ngãi đã kiên quyết hơn trong việc xử lý tình trạng nuôi hải sản trái phép.
Vùng cảng biển công nghiệp. Tuy nhiên, để không phát sinh vấn đề này.
Ở các vùng biển khác, các địa phương có cảng biển công nghiệp cũng cần vận động người dân, giám sát.
Ngăn chặn ngay từ đầu để không tốn kém chi phí ngân sách giải quyết hậu quả.